Còn tại Long An, vào khoảng 19 giờ 30 phút tối ngày hôm qua, một xác chết nam nổi trên sông Bảo Định thuộc khu phố An Thuận 1, phường 7, thành phố Tân An, tỉnh Long An đã được người dân phát hiện báo cơ quan công an.
Bước đầu thi thể được xác định là nam giới khoảng 25 đến 35 tuổi, không mặc quần áo, không mang đồ trang sức, cao khoảng 1m65, sống mũi lõm, dái tai vuông, nếp tai dưới thụt, chân mày ngang.
Để phục vụ công tác điều tra, làm sáng tỏ sự việc, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Long An thông báo ai là thân nhân của nạn nhân trên, xin liên hệ với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Long An.
Địa chỉ số 1A.
điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh long an thông báo ai là thân nhân của nạn nhân trên xã hội công an tỉnh long an thông báo ai là thân nhân của nạn nhân trên xã hội công an tỉnh long an